Thưa quý vị, dịch bệnh Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp, khiến nhiều người dân lao động trên địa bàn thành phố Hà Nội lâm vào tình cảnh khó khăn.
Với tinh thần tương thân tương ái, chia sẻ với những hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn, người thuê trọ giúp họ ổn định cuộc sống, đảm bảo an dân chống dịch.
Công an thành phố Hà Nội đã đưa ra nhiều giải pháp vận động góp phần đảm bảo an sinh trên địa bàn thành phố.
Thay mặt lãnh đạo phường Xuân Đỉnh, tôi tha thiết đề nghị các ông bà là chủ nhà cho thuê, chủ nhà trọ mở rộng tấm lòng nhân ái.
Chung tay cùng Đảng, chính quyền và nhân dân trong phường bằng việc làm thiết thực là miễn giảm tiền thuê trọ cho các hộ gia đình, cá nhân đang thuê gặp hoàn cảnh khó khăn bởi đại dịch.
Đó là nội dung trong thư ngỏ của đồng chí Chủ tịch UBND phường Xuân Đỉnh gửi đến các chủ nhà trọ, vận động họ miễn giảm tiền thuê trọ cho những người thuê khó khăn.
Hưởng ứng lời kêu gọi đó.
Gia đình bà Đỗ Thị Hợi đã tự nguyện miễn giảm toàn bộ tiền thuê nhà cho gần 30 hộ gia đình đang thuê hiện nay.
Tôi nghĩ vì tình cảm thôi, tại vì các bạn ở đây thì tôi cũng như là nghĩ như là con mình ở xa nó đến thì cái giúp được cái gì thì mình giúp thôi.
Sau gần 3 ngày vận động, phường Xuân Đỉnh đã vận động được gần 200 chủ nhà trên địa bàn miễn giảm cho hàng trăm hộ thuê trọ với số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Điều này đã thể hiện rõ tinh thần đoàn kết, lá lành đùm lá rách, chia ngọt sẻ bùi.
Mỗi khi Tổ quốc và nhân dân Việt Nam gặp khó khăn.
Tuyệt vời lắm rồi, vâng. Còn nhiều nơi thì còn không có mà ăn.
Đây như thành phố Hà Nội đã quan tâm đến bọn em, cảnh không có đi làm xa nhà xa quê.
Được thành phố Hà Nội này đùm bọc với che chở cho những ngày Covid này.
Bọn em cũng chân thành cảm ơn các ban ngành với lại các anh đã có tận tình đến tận nhà em để trao quà cho em.
Bên cạnh đó cũng có hàng nghìn xuất quà.
Gồm các nhu yếu phẩm như.
Gạo, mì tôm, nước mắm được công an thành phố Hà Nội chuyển đến những hộ gia đình.
Người lao động có hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Nghĩa tình đó không chỉ giúp cho những người dân thêm vững tinh thần.
Mà còn giúp cho những người đang ở tuyến đầu chống dịch có thêm sức mạnh, ý chí để vượt qua đại dịch.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy ban giám đốc thành phố.
Thì đoàn viên thanh niên đã là lực lượng xung kích, là đầu mối phối hợp cùng với các đơn vị.
Các cá nhân, các tổ chức.
Để thực hiện việc quyên góp ủng hộ nhân dân ở những vùng bị dịch bệnh đang gặp khó khăn.
Đây là một cái nghĩa cử hết sức cao đẹp, một cái truyền thống hết sức tốt đẹp của dân tộc Việt Nam.
Mỗi khi đất nước gặp chiến tranh, gặp thiên tai, gặp dịch bệnh.
Thì tinh thần đoàn kết và tấm lòng sẻ chia của người dân Việt Nam lại được phát huy một lần nữa.
Phải nói là cái lực lượng công an trong thời gian vừa qua đã tham mưu rất tích cực.
Từ khâu thành lập chốt tới việc phân công.
Tổ chức thực hiện.
Ngoài ra thì lực lượng công an quận đã chỉ đạo lực lượng công an các phường.
Cũng như các đội nghiệp vụ tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát địa bàn.
Đảm bảo công tác trật tự an toàn xã hội.
Ngoài ra thì cũng đã giúp đỡ những nhân dân có hoàn cảnh khó khăn.
Phải nói là lực lượng công an trong thời gian vừa qua.
Thì đã được các cấp ủy chính quyền đánh giá cao.
Và cũng là.
và cũng là xây dựng được các lực lượng công an trong thời gian vừa qua
Trong mắt của quần chúng nhân dân.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 như hiện nay.
Công an thành phố Hà Nội đang đồng loạt đưa ra nhiều giải pháp.
Để hỗ trợ nhiều hơn nữa những người dân yếu thế.
Chịu ảnh hưởng nặng nề do dịch bệnh covid mười chín.
Với quyết tâm không để ai bị bỏ lại phía sau.
Góp phần thực hiện thắng lợi phong trào thi đua đặc biệt.
Do Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội phát động.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Hàng vạn bông hoa sen trên cánh đồng thôn Dũng Cảm.
Xã Trung Tú, huyện Ứng Hòa, Hà Nội đứng trước nguy cơ phải cắt bỏ.
Nắm bắt được những khó khăn của người nông dân trong thời điểm giãn cách xã hội.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Ứng Hòa đã chung tay thu hoạch.
Cũng như hỗ trợ tiêu thụ hoa sen giúp đỡ người dân.
Đây là hoạt động thiết thực của Công an huyện Ứng Hòa.
Nhằm giúp đỡ người dân.
Hạn chế những khó khăn thiệt hại về kinh tế do dịch bệnh gây ra.
Từ 5 giờ sáng, một nhóm cán bộ chiến sĩ công an.
Đã có mặt tại cánh đồng thôn Dũng Cảm để giúp người dân.
Chỉ sau 3 ngày, hơn 10.000 bông hoa sen Quan Âm đã được thu hoạch.
Dù thời tiết nắng nóng, có người chưa quen với công việc đồng áng.
Nhưng những cán bộ chiến sĩ rất cố gắng bắt nhịp với công việc.
Ngay từ ban đầu thì chúng tôi không biết được là.
Ở trên địa bàn có cái đầm sen này.
Cách đây một tuần, khoảng hơn một tuần.
Ở trên địa bàn xã này có xảy ra một cái vụ án rất nghiêm trọng.
Thì trong cái quá trình chúng tôi xuống đây để đi rà soát thông tin.
Về các vụ án đó thì chúng tôi mới phát hiện ra.
Cái đầm sen này.
Cái thời gian đó khai sau khi mà chúng tôi vừa làm vụ án ấy.
Cũng có về báo cáo lại lãnh đạo đơn vị.
Các đồng chí lãnh đạo cũng đã cho ý kiến là.
Thực hiện cái nhiệm vụ kép đó là vừa phá án nhanh.
Và vừa có thể làm sao cố gắng để hỗ trợ cho bà con.
Tiêu thụ được cái số hoa sen này.
Đây là lần đầu tiên Thượng úy Lê Minh Tuấn tham gia thu hoạch hoa sen.
Có mặt từ sáng sớm, những công việc hái hoa, bó sen, gấp lá.
Anh đều làm rất nhanh nhẹn và thuần thục.
Trong cái đợt này thì ngoài cái việc tham gia phòng chống dịch bệnh.
Theo cái chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Thì lực lượng đoàn thanh niên công an huyện cũng xung phong.
Để tham gia là giúp đỡ người dân trong việc là thu hoạch sen.
Thì qua cái công tác thực tế như này thì cũng hiểu thêm một phần nào.
Sự vất vả của người dân, nhất là trong thời điểm dịch bệnh đang rất là phức tạp này.
Trong thời điểm giãn cách xã hội, khối lượng công việc nhiều.
Để có thể hỗ trợ người dân, các chiến sĩ công an phải tranh thủ.
Cả ngày nghỉ và ngoài giờ hành chính.
Thì riêng với hoạt động này của Đoàn Thanh niên Công an huyện.
đoàn thanh niên công an huyện
Cũng rất chủ động trong cái việc là kết nối với các cái hộ.
Có trồng cái diện tích sen rất là lớn như ở Dũng Cảm, Trung Tú.
Thì bên cạnh cái hoạt động kết nối tiêu thụ.
Thì anh em đoàn thanh niên chủ động trong cái việc hỗ trợ.
Cho cái việc vận chuyển cho các cái hộ dân trong quá trình vận chuyển này.
Thì cũng được anh em đoàn thanh niên công an huyện cũng đã báo cáo.
Với Đảng ủy, ban giám đốc công an huyện.
Để hỗ trợ thêm cái nội dung đó là.
Cái việc anh em di chuyển trên đường có giấy đi đường này.
Các lái xe thì cũng phải có test nhanh.
Về âm tính về Covid thì mới được di chuyển ra nội thành.
Không chỉ thu hoạch, công an huyện Ứng Hòa còn giúp người nông dân tiêu thụ.
Thông qua các trang mạng xã hội.
Sự lan tỏa của việc làm thiết thực, ý nghĩa này đã được đông đảo người dân ủng hộ.
Toàn bộ số hoa sen đã được người dân tại các quận nội thành Hà Nội đặt hàng.
Chỉ trong một buổi sáng.
Cái chương trình của chúng tôi diễn ra trong vòng 4 ngày, từ ngày
Từ ngày 19.
Cho đến ngày 22.
Cố gắng làm sao để giải cứu tốt nhất hết được cái chỗ hoa sen còn tồn đọng này.
Được bao nhiêu, đỡ được cho bà con được bao nhiêu thì hay bấy nhiêu.
Mong sao là hỗ trợ phần nào cho bà con có thể ổn định được kinh tế.
Trong cái giai đoạn đang diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Việc làm của cán bộ chiến sĩ công an huyện Ứng Hòa tuy nhỏ.
Nhưng đã để lại ấn tượng sâu đậm trong lòng người dân nơi đây.
Đồng thời lan tỏa hình ảnh đẹp về tình quân dân.
Trong thời điểm dịch bệnh covid mười chín.
Đang có những diễn biến phức tạp.